Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có tờ trình Hội đồng nhân dân thành phố về ban hành nghị quyết chính sách đặc thù.
Hỗ trợ học phí cho trẻ học mầm non, học sinh phổ thông công lập, ngoài công lập.
Và học viên giáo dục thường xuyên trên địa bàn của tp hcm trong học kỳ 1 năm học hai nghìn.
Theo đó, dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, ảnh hưởng đến thu nhập, việc làm và đời sống của toàn bộ dân cư.
Nhất là công nhân, người lao động ngoại tỉnh có con em đang học tại các cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Với mục tiêu không để một học sinh nào nghỉ học vì điều kiện kinh tế bị ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết việc có nghị quyết về chính sách đặc thù hỗ trợ học phí cho trẻ mầm non.
Học sinh phổ thông và học viên giáo dục thường xuyên trong học kỳ 1 là yêu cầu cấp thiết.
Thành phố đề xuất chia thành hai nhóm học sinh.
Nhóm 1 gồm học sinh các trường ở tp Thủ Đức, quận 1, quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận 8, quận 10.
Quận 11, quận 12, quận Bình Thạnh, Phú Nhuận, Gò Vấp, Tân Bình, Tân Phú, Bình Tân.
Nhóm 2 gồm các học sinh tại các trường ở huyện Bình Chánh, Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè và Cần Giờ.
Về mức hỗ trợ học phí, cấp nhà trẻ nhóm 1 là 200.000 đồng một tháng, nhóm 2 là 120.000 đồng một tháng.
Cấp mẫu giáo nhóm 1 là 160.000 đồng một tháng và nhóm 2 là 100.000 đồng một tháng.
Cấp tiểu học không thu, cấp trung học cơ sở nhóm 1 là 60.000 đồng một tháng, nhóm 2 là 30.000 đồng một tháng.
Cấp bổ túc trung học cơ sở nhóm 1 là 60.000 đồng một tháng và nhóm 2 là 30.000 đồng một tháng.
Cấp trung học phổ thông nhóm 1 là 120.000 đồng một tháng và nhóm 2 là 100.000 đồng một tháng.
Cấp bổ túc trung học phổ thông nhóm 1 là 120.000 đồng một tháng và nhóm 2 là 100.000 đồng một tháng.
Dự trù tổng kinh phí thực hiện là 427 tỷ đồng và áp dụng đối với học kỳ 1 năm học 2021-2022 từ nguồn ngân sách thành phố.